Trên địa bàn huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái vừa xảy ra một vụ sạt lở đất nghiêm trọng khiến cho một người tử vong và ba người bị thương.
Nhóm người này gặp tai nạn khi đang đi bóc vỏ quế.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 9 tại thôn Một Túc, xã Phúc Lợi, huyện Lục Yên.
Có 7 người dân đi bóc quế ở trên đồi của gia đình ông Đặng Văn Hào.
Trong quá trình ngồi nghỉ giải lao thì bất ngờ đất đá từ trên núi cao sạt lở xuống.
Khiến chị Lý Thị Thanh, sinh năm 1977 đã tử vong tại chỗ và ba người khác bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng cùng dân quân trong xã tiến hành đào đất, đá.
Để đưa thi thể các nạn nhân ra khỏi hiện trường.
Được biết, nhiều ngày qua trên địa bàn huyện Lục Yên đã có mưa to kéo dài nên đã xảy ra tình trạng sạt lở đất đá.